Thực hiện nghị quyết 11 của Bộ Chính trị về công tác phụ nữ thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Những năm qua, phụ nữ các dân tộc ở Sơn La đã chủ động tham gia vào đời sống chính trị.
Đóng góp tích cực cho sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Nhiều năm trên cương vị là bí thư đảng ủy phường, đồng chí Lò Thị Bình luôn hoàn thành tốt nhiệm vụ và được cấp trên đánh giá cao.
Đồng chí Bình luôn tâm niệm, trong xã hội hiện đại, người phụ nữ, nhất là người phụ nữ dân tộc thiểu số.
Cần phải biết vượt qua chính mình để cống hiến sức lực và trí tuệ cho xã hội.
Nếu như một người phụ nữ mà không có cái sự bứt phá, không có thay đổi về tư duy của một người phụ nữ trong cái giai đoạn hiện nay.
Thì có lẽ là sẽ rất khó khăn.
Thực tiễn những năm gần đây tại nhiều cơ sở, tỷ lệ cán bộ nữ tham gia làm lãnh đạo ngày càng nhiều.
Vượt qua tự ti và thói quen an phận, nhất là phụ nữ dân tộc thiểu số.
Nhiều chị em đã nỗ lực học tập, nâng cao trình độ chuyên môn và lý luận, không chỉ đảm việc nhà mà còn giỏi cả việc nước.
Tích cực hưởng ứng cái phong trào thi đua do Hội Liên hiệp Phụ nữ phát động.
Đó là phụ nữ tích cực học tập, lao động sáng tạo, xây dựng gia đình hạnh phúc.
Và chị em luôn nỗ lực phấn đấu hoàn thành tốt cái chức trách nhiệm vụ được giao.
Tính đến nay, tỉnh Sơn La có trên 3.300 cán bộ nữ, chiếm tỷ lệ 30%.
Đội ngũ cán bộ nữ có năng lực, phẩm chất và triển vọng đã được chú trọng đào tạo, bồi dưỡng, quy hoạch, luân chuyển, bổ nhiệm vào những vị trí chủ chốt trong hệ thống chính trị các cấp.
Đảng bộ tỉnh đã xác định tiếp tục chỉ đạo thực hiện nghiêm các quy định về tuyển dụng, quy hoạch, điều động luân chuyển, bổ nhiệm và giới thiệu cán bộ ứng cử.
Trong đó có quan tâm bố trí hài hòa đội ngũ cán bộ nữ và cán bộ dân
Trong tập thể lãnh đạo các cơ quan đơn vị. Trong nhiệm kỳ 2015-2020, có 12 nữ cán bộ tham gia vào Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh Sơn La, chiếm 22.
Nữ đại biểu Quốc hội có 2 trên 6 đại biểu, chiếm trên 33.
Đại biểu nữ tham gia Hội đồng Nhân dân các cấp trong tỉnh Sơn La nhiệm kỳ 2016-2021 cũng tăng dần lên so với nhiệm kỳ trước.
Điều này khẳng định chất lượng đội ngũ cán bộ nữ ở Sơn La ngày càng.
Nâng cao, đáp ứng yêu cầu trong thời kỳ mới.